Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng.
Thành phố Thông minh Việt Nam năm 2020 cho các đơn vị đã đóng góp vào quá trình xây dựng đô thị thông minh tại Việt Nam.
Giải thưởng Thành phố Thông minh Việt Nam được trao cho rất nhiều hạng mục.
Mỗi nhóm đối tượng được xây dựng một bộ tiêu chí đánh giá riêng biệt cụ thể.
Tiêu chí cho nhóm hướng tới khuyến khích xây dựng hành lang pháp lý, quy hoạch kiến trúc.
Hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng số, nguồn lực, dịch vụ công, các tiện ích thông minh.
Cổ vũ xây dựng môi trường đáng sống, đa tiện ích, cộng đồng văn minh cho cư dân.
Khuyến khích tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh hoàn chỉnh, hấp dẫn cho các doanh nghiệp Việt Nam và FDI.
Thúc đẩy những sáng tạo công nghệ đem lại hiệu quả cao trong ứng dụng tại tất cả các hoạt động của các thành phố.
Khu đô thị, các dự án bất động sản và bất động sản công nghiệp.
Chúng tôi tập hợp được tri thức của các chuyên gia trong lĩnh vực nông nghiệp, cũng như là với cái tri thức đấy thì chúng tôi sẽ xây dựng thành một cái hệ tri thức số, nông nghiệp số và cho phép các nhà phát triển công nghệ tham gia vào cái nền tảng để xây dựng những cái ứng dụng cụ thể và giải quyết các bài toán riêng. Tại buổi lễ đã vinh.
Danh 4 giải thưởng và 3 bằng khen dành cho nhóm các đô thị, 2 giải thưởng dành cho nhóm các dự án bất động sản.
Giải pháp số cho đô thị, bất động sản và bất động sản công nghiệp thông minh.
Trong đó có 8 giải pháp xuất sắc được xếp hạng 5 sao và 5 giải thưởng xuất sắc nhất được trao cho 4 tập đoàn công ty công nghệ lớn là FPT.
Viettel, VNPT và Vinhome.
Đặc biệt, thành phố Đà Nẵng là đô thị duy nhất được trao giải thưởng danh giá dành cho các đô thị.